Sau khi bị phát hiện ngày 11 tháng 1 năm 2022, để đối phó với các cơ quan chức năng, Quyết giao cho người thân sử dụng các tài khoản chứng khoán mở tại công ty.
Mở tại công ty chứng khoán BOS liên tục đặt lệnh mua cổ phiếu FLC với số lượng lớn để đẩy giá cổ phiếu, tạo thanh khoản giả từ 12.100 đồng trên một cổ phiếu đến ngày 22 tháng 3 năm 2022, đẩy lên là 14.550 đồng trên một cổ phiếu.
Trước đó, Trịnh Văn Quyết đã bị cơ quan điều tra ra quyết định tạm hoãn xuất cảnh 1 tháng để phục vụ điều tra.
Quyết định tạm hoãn xuất cảnh đối với ông Quyết được cơ quan điều tra ban hành từ ngày 26 tháng 3 năm 2024.